Là lực lượng được Đảng, Nhà nước, quân đội ưu tiên đầu tư tiến thẳng lên hiện đại.
Đoàn không quân Lam Sơn đã kết thúc thực hiện nhiệm vụ trên máy bay MiG-21, chuyển sang nhiệm vụ.
Chuyển loại và huấn luyện chiến đấu trên máy bay hiện đại Su 30 Mk 2.
Ngày 11 tháng 11 năm 2016, chiếc máy bay Su-30 MK2 đầu tiên mang số hiệu 8586 đã hạ cánh.
Tại sân bay Kép, đánh dấu bước ngoặt lịch sử của trung đoàn và cũng là thời điểm này.
Cán bộ chiến sĩ Trung đoàn 927 đã gánh trên mình trọng trách là lá chắn thép bảo vệ bình yên bầu trời miền Bắc.
Ba năm nay, không kể ngày lễ Tết, người dân thị trấn Kép đã quen với hình ảnh và âm thanh.
Từ những chiếc chiến đấu cơ phản lực nhào lộn trên bầu trời. Đối với họ, mỗi lần máy bay cất cánh huấn luyện.
Là họ lại cảm nhận được sự bình yên, sự an tâm, tin tưởng trên mảnh đất này.
Và họ cũng cảm thấy rất tự hào bởi vì không phải người dân nào cũng được ngắm nhìn máy bay.
Chiến đấu mỗi ngày.
Tự hào và ngưỡng mộ các đồng chí phi công, các đồng chí là thợ máy, các đồng chí các ngành bảo đảm bay.
Của ngành không quân nói riêng và của quân đội nói chung.
Với cái loại phương tiện này thì người dân thực sự yên tâm với cái sức mạnh của quân đội ta và đặc biệt là cái lực lượng phòng không quân.
Với người dân thì háo hức, vinh dự, tự hào.
Với cán bộ chiến sĩ của Trung đoàn 927, các anh cũng chung niềm vui đó.
Nhưng các anh có thêm nhiệm vụ nặng nề hơn.
Đó là làm mọi cách để làm chủ được hổ mang chúa Su-30 trên bầu trời. Trung đoàn đã khai thác và sử dụng thành thạo máy bay Su-30 MK2 đáp ứng được mọi yêu cầu nhiệm vụ. Hiện nay chúng tôi đang trực ban chiến đấu trên máy bay Su-30 MK2 là 24 trên 24 giờ, cả ngày và đêm, bảo vệ vững chắc bầu trời phía Bắc.
Để có mỗi lần cất cánh và hoàn thành nhiệm vụ, từ chỉ huy đến phi công.
Từ đội ngũ chuyên gia kỹ thuật đến nhân viên radar phải huy động mọi giác quan và làm việc hết mình.
Nhất là trong chế độ trực sẵn sàng chiến đấu và huấn luyện bay đêm.
Phi công mà đã được đào tạo có kinh nghiệm thì sẽ vào bay đêm.
Bay đêm là khoa mục phức tạp.
Về không những công tác chuẩn bị và trong quá trình thực hành bay thì phi công phải đặc biệt là tỉ mỉ và rất là chính xác trong động tác điều khiển.
Cùng với các đơn vị trong đội hình Không quân Nhân dân Việt Nam.
Những phi đội tiêm kích Su 30 MK2 ở đoàn không quân Lam Sơn đang từng ngày từng giờ canh giữ bình yên vùng trời của Tổ quốc.